Tổ tuần tra của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện một vụ vận chuyển hơn 67.000 chiếc khẩu trang y tế không rõ nguồn gốc.
Kiểm tra xe ô tô tải mang biển kiểm soát 47K 7077 có nhiều biểu hiện nghi vấn đang lưu thông trên đường Hồ Chí Minh.
Tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắc đã phát hiện trên xe có 27 thùng các tông.
Bên trong chứa 67.450 chiếc khẩu trang y tế.
Tất cả số khẩu trang này đều không có bất cứ hóa đơn chứng từ nào chứng minh được nguồn gốc xuất xứ.
Tài xế xe tải khai nhận vận chuyển giúp số khẩu trang này cho một người quen từ huyện Eak, tỉnh Đắk Lắc đến tỉnh Đắk Nông.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm, bàn giao toàn bộ số khẩu trang cho Cục Quản lý Thị trường tỉnh Đắk Lắk để xử lý theo quy định của pháp luật.